Trạm y tế xã là cơ sở y tế cấp địa phương, đóng vai trò vô cùng quan trọng trong việc đảm bảo sức khỏe ban đầu cho nhân dân.
Đồng thời tuyên truyền phòng chống các dịch bệnh trong năm.
Tuy nhiên, nhiều trạm y tế trên địa bàn tỉnh Ninh Bình thì đã xuống cấp nghiêm trọng.
Cơ sở vật chất, trang thiết bị y tế, phòng làm việc thiếu và không đảm bảo điều kiện để khám chữa bệnh cho người dân.
Đặc biệt là ở các xã Hồi Ninh và Kim Mỹ, huyện Kim Sơn.
Nhiều năm qua, đội ngũ y bác sĩ tại trạm y tế xã Hồi Ninh, huyện Kim Sơn phải làm việc trong dãy nhà cấp 4 đã xuống cấp nghiêm trọng.
Nhiều mảng tường nứt vỡ có thể đổ sập bất cứ lúc nào, gây nguy hiểm đến tính mạng, cơ sở vật chất và trang thiết bị thì luôn thiếu thốn.
Do không bảo đảm về an toàn nên rất ít người dân đến thăm khám tại trạm, tỷ lệ khám chữa bệnh hàng năm tại trạm không đạt kế hoạch đề ra. Cán bộ.

Hoặc như những cái phòng sản chứ nhiều người ta họ có con họ cũng khiếp. Kim Mỹ là xã đông dân đứng thứ nhì của huyện Kim Sơn, tuy nhiên trạm y tế địa phương này đã xây dựng từ nhiều năm trước và cũng xuống cấp nghiêm trọng.
Những năm gần đây, số lượng các sản phụ đến sinh tại trạm giảm, đặc biệt là từ đầu năm 2020 đến nay không có sản phụ đến sinh tại trạm.
Đối với cái nguồn kinh phí thì bằng cái nguồn đấu giá giá trị của sử dụng đất và nguồn hỗ trợ của cấp trên thì đến nay thì riêng cái đấu giá đất thì chúng tôi cũng chưa thực hiện được.
Nguồn hỗ trợ của cấp trên.
Thì hiện nay chúng tôi cũng đang đề nghị với tinh thần thì địa phương thì cũng hết sức cố gắng là bằng mọi cái nguồn lực.
Hiện tỉnh Ninh Bình có 141 xã phường thị trấn được Ủy ban nhân dân tỉnh công nhận đạt bộ tiêu chí quốc gia về y tế giai đoạn 2011.
Đến nay địa phương chỉ còn hai trạm y tế xã Hồi Ninh và xã Kim Mỹ, huyện Kim Sơn chưa được công nhận do cơ sở vật chất xuống cấp nghiêm trọng.
chưa đáp ứng được nhu cầu khám chữa bệnh ban đầu cho nhân dân.
Trước tình trạng này, nhân dân địa phương mong muốn các cơ quan chức năng sớm đầu tư sửa chữa hai trạm y tế nhằm bảo đảm công tác khám chữa bệnh ban đầu, tránh quá tải cho các bệnh viện tuyến trên.